Trong ngày 27 tháng 6 tại Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã tổ chức chương trình khám và tư vấn miễn phí bệnh tăng huyết áp nhằm giúp cho người dân biết cách phát hiện sớm và điều trị kịp thời căn bệnh này.
Tăng huyết áp là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây tử vong và tàn phế trên toàn thế giới.
Hơn 1 tỷ người trên thế giới bị tăng huyết áp và con số này đang tiếp tục tăng lên.
Thực tế, có nhiều người bị tăng huyết áp nhưng không được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Đây là căn bệnh phổ biến ở những người thừa cân, béo phì, rối loạn chuyển hóa mỡ máu, đái tháo đường, có bệnh về thận.
Nếu không điều trị kịp thời, tăng huyết áp có thể gây nên những biến chứng nguy hiểm đối với sức khỏe và tính mạng của người bệnh.
Chương trình khám và tư vấn miễn phí bệnh tăng huyết áp cho người dân được Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức tại địa điểm phòng khám số 2, tầng 2 nhà C4, khu khám bệnh theo yêu cầu của bệnh viện.